Đồng chí Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Bộ Quốc phòng.
Đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương, thành phố Hà Nội, tỉnh Bắc Ninh.
Các lão thành cách mạng, bà mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Bà Nguyễn Thị Kỳ, phu nhân Đại tướng Văn Tiến Dũng và gia đình.
Đại tướng Văn Tiến Dũng, bí danh là Lê Hoài, sinh ngày 2 tháng 5 năm 1917 tại xã Cổ Nhuế, huyện Từ Liêm.
Nay là phường Cổ Nhuế 2, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, đồng chí đã trực tiếp chỉ đạo nhiều chiến dịch quan trọng.
Giành thắng lợi như chiến dịch đường 9 Nam Lào năm 1971, chiến dịch giải phóng Tây Nguyên năm một nghìn chín trăm.
Chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử tháng 4 năm một nghìn chín trăm.
Sau ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, đồng chí được Đảng, Nhà nước giao trọng trách.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Phó Bí thư thứ nhất, Bí thư Đảng ủy Quân sự Trung ương.
Là Ủy viên dự khuyết Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 2, Ủy viên Trung ương Đảng từ khóa 3 đến khóa 6.
Ủy viên Bộ Chính trị từ khóa 3 đến khóa 5.
Tại buổi lễ, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương xúc động nhấn mạnh.
Trải qua hơn 65 năm hoạt động cách mạng liên tục, Đại tướng Văn Tiến Dũng là tấm gương sáng của người chiến sĩ cộng sản kiên cường.
Tận trung với Đảng, hiếu với dân, phụng sự Tổ quốc, luôn thể hiện tư tưởng cách mạng tiến công, không chịu khuất phục trước kẻ thù xâm lược.
Là một trong những vị tướng chỉ huy xuất sắc của quân đội Việt Nam, đã đóng góp quan trọng vào sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Kỷ niệm 100 năm ngày sinh Đại tướng Văn Tiến Dũng là dịp ôn lại thân thế, sự nghiệp, cuộc đời hoạt động cách mạng và công lao to lớn của Đại tướng.
Đối với Quân đội Nhân dân Việt Nam anh hùng, Đại tướng Ngô Xuân Lịch khẳng định, học tập noi gương Đại tướng Văn Tiến Dũng và các bậc tiền bối.
Chúng ta nguyện mãi đi theo con đường mà Đảng, Bác Hồ và nhân dân ta đã lựa chọn.
Ra sức xây dựng quân đội nhân dân cách mạng chính quy tinh nhuệ, từng bước hiện đại, bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa, góp phần xây dựng đất nước giàu mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Chiều nay tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi gặp mặt Ban liên lạc cán bộ công an chi viện chiến trường miền Nam thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước nhân dịp kỷ niệm 20 năm ngày thành lập.
Với tinh thần và quyết tâm tất cả vì tiền tuyến lớn.
Tất cả vì miền Nam ruột thịt.
Đảng đoàn và lãnh đạo Bộ Công an đã sớm lựa chọn cán bộ để đào tạo, bồi dưỡng, huấn luyện chi viện chiến trường miền Nam.
Từ năm 1959 đến tháng 4 năm 1975, Bộ Công an đã chi viện hơn 11.000 cán bộ cho chiến trường miền Nam.
Lực lượng cán bộ công an chi viện chiến trường miền Nam luôn tỏ rõ lòng trung thành tuyệt đối với Đảng, Tổ quốc, hết lòng hết sức phục vụ nhân dân, kiên cường bám sát phong trào cách mạng, nhanh chóng hòa nhập với thực tiễn công tác, chiến đấu ác liệt ở chiến trường.
Không quản hy sinh, gian khổ, nêu tấm gương sáng về chủ nghĩa anh hùng cách mạng, góp phần xứng đáng cùng lực lượng an ninh và đồng bào miền Nam giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc các anh hùng liệt sĩ công an nói chung, các đồng chí cán bộ công an chi viện chiến trường miền Nam nói riêng.
Đã anh dũng hy sinh vì độc lập, tự do của Tổ quốc, vì bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Chủ tịch nước cũng trân trọng những hoạt động đầy ý nghĩa của Ban liên lạc trong suốt 20 năm qua, đã không ngừng phát huy bản chất tốt đẹp, truyền thống anh hùng của lực lượng công an nhân dân.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước cũng đề nghị các cơ quan chức năng phối hợp với Ban liên lạc cán bộ công an chi viện chiến trường miền Nam đề xuất Đảng, Nhà nước xét khen thưởng cho các đơn vị, cá nhân có thành tích xuất sắc, xứng đáng với những cống hiến, hy sinh của các cán bộ công an chi viện chiến trường miền Nam trong thời kỳ kháng chiến chống Mỹ.
Nhằm chuẩn bị cho nội dung chương trình kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14, sáng nay ngày 27 tháng 4, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng các đại biểu thuộc đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ đã có buổi tiếp xúc cử tri.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã ghi nhận, giải trình cũng như tiếp thu nhiều ý kiến kiến nghị của nhiều cử tri.
Tại buổi tiếp xúc cử tri đầu tiên, đơn vị bầu cử số 1 thuộc phường Hưng Thành, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ đã nêu lên 6 nhóm ý kiến.
Xoay quanh các vấn đề nóng hiện nay như quản lý đất đai, ô nhiễm môi trường, chế tài hình phạt đối với tội phạm trong bộ luật hình sự, bảo hiểm y tế, tệ nạn xâm hại tình dục trẻ em và tình trạng thất nghiệp của sinh viên sau khi ra trường.
Thứ nhất, giao cho tỉnh đoàn thanh niên hay là quận đoàn Cái Răng thực hiện một ngày thứ bảy hay chủ nhật đi làm vệ sinh môi trường.
Nhặt rác làm cỏ, bỏ vô túi ni lông, bỏ vô bao.
Giao cho công ty môi trường đô thị đi thu gom tất cả những bao đó xử lý, thế là xong.
Trả lời ý kiến của cử tri Nguyễn Chí Thanh thuộc khu vực 2, phường Hưng Thạnh về tình trạng thất nghiệp của sinh viên.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân thông tin hiện cả nước có khoảng 200.000 sinh viên sau khi ra trường chưa tìm được việc làm.
Ngoài nguyên nhân là do chất lượng đào tạo có vấn đề, năng lực học tập của sinh viên.
Bên cạnh đó còn là do quan điểm của người dân về cơ quan làm việc.
Tự tạo việc làm, học đại học.
Nhưng có nhiều sinh viên ra tự thuê đất để sản xuất nông nghiệp công nghệ cao, nông nghiệp sạch và cung cấp tới các cái địa chỉ theo yêu cầu.
Trên TV mấy ngày nay đưa một nhóm sinh viên học đại học mà ngành kỹ thuật nhưng mà ra đi làm công nghiệp, nông nghiệp cao.
Hay là làm tự tạo việc làm cho mình, hay đi làm ở những cái cơ sở, những cái doanh nghiệp, những cái doanh nghiệp tư nhân, những doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Hay là những cái làng nghề, những cái hộ hợp tác, tất cả đó đều gọi là việc làm.
Miễn là tạo ra cái thu nhập tốt cho người lao động.
Về vấn đề xâm hại tình dục trẻ em, Chủ tịch Quốc hội chia sẻ đây là vấn đề nhức nhối của xã hội.
Quốc hội đã giao cho cơ quan chức năng của Quốc hội giám sát, đồng thời kiến nghị bổ sung một số điều cho luật tố tụng hình sự.
Bên cạnh đó, để bảo vệ tốt nhất cho trẻ em thì cần tăng cường sự phối hợp của người thân, nhà trường và xã hội.
Kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm và xem xét thi hành kỷ luật đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam và một số cá nhân có liên quan.
Ban Thường vụ Đảng ủy Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam PVN giai đoạn 2009-2015 đã thiếu trách nhiệm trong lãnh đạo, chỉ đạo, buông lỏng công tác kiểm tra, giám sát, quản lý tổ chức đảng, đảng viên.
Không kiểm tra, xem xét, xử lý trách nhiệm đối với nhiều cán bộ, lãnh đạo đơn vị trực thuộc tập đoàn có vi phạm, khuyết điểm.
Để các đơn vị hoạt động không hiệu quả, thua lỗ nhiều năm vẫn được tập đoàn điều động, luân chuyển, bổ nhiệm, có trường hợp điều động bổ nhiệm chức vụ cao hơn.
Để nhiều cán bộ vi phạm nghiêm trọng kỷ luật Đảng và pháp luật nhà nước bị khai trừ ra khỏi Đảng và xử lý hình sự.
Trong đó có cả các cán bộ lãnh đạo chủ chốt của tập đoàn.
Chấp hành không nghiêm ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ trong việc kiểm điểm trách nhiệm để Tổng công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam PVC thua lỗ nghiêm trọng.
Thiếu trách nhiệm trong việc tham mưu cho Đảng ủy tập đoàn ban hành nghị quyết số 233 NQDU ngày 17 tháng 8 năm 2000.
Có nội dung không phù hợp với quy định của pháp luật, không đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Dẫn đến hội đồng thành viên, ban tổng giám đốc tập đoàn và các tổng công ty thành viên quyết định chỉ định nhiều gói thầu trái pháp luật.
Để hội đồng thành viên ban hành các nghị quyết, quyết định chỉ định nhiều gói thầu với tổng giá trị lớn.
Vi phạm nghị định của chính phủ.

Đề xuất Thủ tướng Chính phủ cho chỉ định nhiều gói thầu không đảm bảo các điều kiện theo quy định của pháp luật.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo trong quản lý, sử dụng vốn, tài sản.
Thực hiện các dự án đầu tư dẫn đến hội đồng thành viên và một số đơn vị thành viên có vi phạm rất nghiêm trọng.
Để mất vốn đầu tư gần 900 tỷ đồng.
Trong đó góp vốn vào Ngân hàng Cổ phần Đại dương Ocean Bank mất 800 tỷ đồng.
Để Hội đồng thành viên ban hành nghị quyết số 4266 NQ GKVN ngày 16 tháng 5 năm 2000.
Góp vốn đầu tư vượt mức quy định vào Ocean Bank.
Trái quy định của luật các tổ chức tín dụng gây thiệt hại rất nghiêm trọng cho tập đoàn.
Nhiều khoản đầu tư của tập đoàn bị tổn thất, tiềm ẩn rủi ro khó thu hồi vốn đầu tư với tổng số tiền rất lớn.
Đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn PVN.
Chịu trách nhiệm người đứng đầu về các vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy.
Hội đồng thành viên tập đoàn PVN trong giai đoạn hai nghìn.
Chịu trách nhiệm khi ký ban hành nghị quyết 233 NQDU ngày 17 tháng 3 năm 2000.
Của Đảng ủy tập đoàn có nội dung không phù hợp với quy định pháp luật.
Để hội đồng thành viên, ban tổng giám đốc tập đoàn và các tổng công ty thành viên quyết định chỉ định nhiều gói thầu trái pháp luật.
Vi phạm quy chế làm việc.
Hội đồng Quản trị Tập đoàn trong việc ký thỏa thuận tham gia góp vốn tại văn bản số 6934 ngày 18 tháng 9 năm 2008.
Giữa đồng chí Đinh La Thăng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn và Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ocean Bank có nội dung.
Tập đoàn tham gia góp vốn 20% trở lên, cử cán bộ tham gia quản trị điều hành.
Đề nghị các đơn vị thành viên sử dụng dịch vụ của Ocean Bank trước khi hội đồng quản trị tập đoàn họp thống nhất nội dung trên.
Chịu trách nhiệm trong việc hội đồng thành viên.
Ban hành nghị quyết số 4266 NQ DKVN góp vốn vượt mức quy định vào Ocean Bank trái quy định của luật các tổ chức tín dụng.
Gây thiệt hại rất nghiêm trọng cho PVN.
Chịu trách nhiệm trong việc hội đồng thành viên ban hành một số nghị quyết, quyết định chỉ định nhiều gói thầu với tổng giá trị lớn.
Vi phạm các nghị định của Chính phủ, tham mưu đề xuất Thủ tướng Chính phủ cho chỉ định nhiều gói thầu.
Không bảo đảm các điều kiện theo quy định của pháp luật.
Chấp thuận cho PVC được miễn bảo.
Lãnh thực hiện hợp đồng đối với công trình dự án do tập đoàn chỉ định cho PVC thực hiện và chấp thuận cho Tổng công ty Cổ phần Dịch vụ Kỹ thuật Dầu khí.
Được miễn bảo lãnh thực hiện hợp đồng đối với hợp đồng thiết kế mua sắm xây dựng nhà máy nhiên liệu sinh học Dung Quất, vi phạm luật đấu thầu năm 2000.
Đồng chí có trách nhiệm trong việc ban hành chủ trương quyết định đầu tư phân tán dàn trải.
Thiếu kiểm tra giám sát quá trình triển khai thực hiện các dự án.
Ở thời kỳ đồng chí làm lãnh đạo tập đoàn dẫn đến hiệu quả đầu tư thấp.
Một số dự án phải dừng, giãn, hoãn tiến độ, thua lỗ kéo dài, gây thất thoát, lãng phí, mất vốn đầu tư, gây hiệu quả rất nghiêm trọng.
Trong đó có dự án nhà máy sản xuất sơ sợi polyester Đình Vũ và các dự án nhiên liệu sinh học.
Đồng chí Phùng Đình Thực, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, Ủy viên Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc PVN từ năm 2008 đến năm 2010.
Và Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng thành viên từ tháng 9 năm 2011 đến tháng 7 năm 2013.
Chịu trách nhiệm người đứng đầu về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy Tập đoàn trong giai đoạn hai nghìn.
Có trách nhiệm trong việc ban hành nghị quyết 233 NQDU của Đảng ủy và nghị quyết số 4266 NQGKVN của Hội đồng thành viên gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Vi phạm công tác tổ chức cán bộ, thiếu trách nhiệm trong việc nhận xét không đúng.
Đối với Trịnh Xuân Thanh khi chuyển công tác về Bộ Công Thương.
Không chỉ đạo xem xét vi phạm của Nguyễn Xuân Sơn khi làm tổng giám đốc Ocean Bank.
Chịu trách nhiệm cùng tập thể Ban Thường vụ Đảng ủy, Hội đồng thành viên khi làm quy trình đề nghị cấp có thẩm quyền.
Bổ nhiệm Nguyễn Xuân Sơn từ Phó Tổng Giám đốc lên Chủ tịch Hội đồng thành viên và Bí thư Đảng ủy Tập đoàn năm 2015.
Có trách nhiệm liên quan đến những khuyết điểm vi phạm tại dự án nhà máy sản xuất sơ sợi polyester Đình Vũ và các dự án nhiên liệu sinh học.
Đồng chí Đỗ Văn Hậu, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, thành viên Hội đồng thành viên.
Tổng Giám đốc PVN từ tháng 11 năm 2011 đến tháng 10 năm 2013.
Cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy tập đoàn trong thời gian nêu trên.
Có trách nhiệm trong việc ban hành nghị quyết 233 NQDU của Đảng ủy và nghị quyết số 4266 NQGKVN của Hội đồng thành viên.
Gây hiệu quả rất nghiêm trọng. Thiếu trách nhiệm trong việc nhận.
Có nội dung không đúng đối với Trịnh Xuân Thanh và Vũ Đình Duy khi chuyển công tác, có trách nhiệm trong việc đề nghị bổ nhiệm Nguyễn Xuân Sơn như đã nêu trên.
Có trách nhiệm liên quan đến những khuyết điểm vi phạm tại dự án nhà máy sản xuất xơ sợi polyester Đình Vũ và các dự án nhiên liệu sinh học.
Ông Nguyễn Xuân Sơn, nguyên Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn PVN.
Chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy Tập đoàn nhiệm kỳ 2010-2015, có trách nhiệm trong việc.
Ban hành nghị quyết số 233 NQDU của Đảng ủy và nghị quyết số 4266 NQDKVN của Hội đồng thành viên gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Trong thời gian ông Nguyễn Xuân Sơn là tổng giám đốc, người đại diện vốn của PVN tại Ocean Bank.
Đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế.
Gây hậu quả rất nghiêm trọng.
nguyễn xuân sơn nguyễn bí thư đảng ủy chủ tịch hội đồng thành viên tập đoàn pvn
Cảnh sát điều tra Bộ Công an tạm giam để điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Đồng chí Nguyễn Quốc Khánh, nguyên Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng thành viên, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, nguyên Phó Tổng Giám đốc.
Cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm, khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy Tập đoàn nhiệm kỳ.
Có trách nhiệm trong việc ban hành nghị quyết 233 NQDU của Đảng ủy và nghị quyết số 4266 NQ GKVN của Hội đồng thành viên.
Chịu trách nhiệm trong việc tham mưu quyết định chỉ định gói thầu EPC nhà máy nhiệt điện Long Phú 1, nhà máy nhiệt điện Thái Bình 2.
Vi phạm pháp luật gây hậu quả nghiêm trọng.
Nhà máy có trách nhiệm liên quan đến những khuyết điểm vi phạm tại dự án nhà máy sản xuất sơ sợi polyester Đình Vũ và các dự án nhiên liệu sinh học.
Những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy PVN và các cá nhân nêu trên là rất nghiêm trọng.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức.
Đảng và các cá nhân liên quan.
Căn cứ quy định số 26.
QĐ-TVK.
Và quy định số 1.
QĐ-TVK của Bộ Chính trị.
Về xử lý tổ chức đảng, đảng viên vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Cách chức bí thư Đảng ủy tập đoàn PVN.
nhiệm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm
Đối với đồng chí Phùng Đình Thực.
Phó Bí thư Đảng ủy Tập đoàn PVN.
nhiệm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm
Đối với đồng chí Đỗ Văn Hậu.
Khai trừ ra khỏi Đảng.
Đối với ông Nguyễn Xuân Sơn.
Cảnh cáo đối với đồng chí Nguyễn Quốc Khánh.
Đề nghị Bộ Chính trị.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng xem xét.
Thi hành kỷ luật đối với đồng chí Đinh La Thăng.
Theo thẩm quyền.
Yêu cầu Ban cán sự Đảng Bộ Công Thương.
Khẩn trương xem xét kỷ luật hành chính.
Tương đứng đối với các cá nhân trên.
Yêu cầu Đảng ủy khối doanh nghiệp.
Trung ương khẩn trương thi hành kỷ luật.
Đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Tập đoàn PVN.
Xem xét thi hành kỷ luật.
Đồng chí Nguyễn Văn Thiện.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Nguyên Bí thư Tỉnh ủy.
Và đồng chí Lê Hữu Lộc.
Nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định.
Đồng chí Nguyễn Văn Thiện.
Với cương vị Ủy viên Trung ương Đảng.
bí thư tỉnh ủy nhậm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm
Có trách nhiệm trong việc.
Để xảy ra vi phạm khuyết điểm.
Trong việc bổ sung quy hoạch bổ nhiệm.
Một số trường hợp cán bộ.
Không đảm bảo điều kiện tiêu chuẩn.
Và không đúng quy định.
Đồng chí Lê Hữu Lộc.
Với cương vị là Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Bí thư Ban Cán sự Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định.
nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Có trách nhiệm trong việc.
Để xảy ra vi phạm khuyết điểm.
Trong việc tuyển dụng và xếp lương công chức.
Không đúng quy định.
Căn cứ quy định số 181 QĐ-TU.
Của Bộ Chính trị về việc xử lý.
Kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định.
Thi hành kỷ luật khiển trách.
Đối với đồng chí Lê Hữu Lộc.
Đề nghị Ban Bí thư thi hành kỷ luật.
Đồng chí Nguyễn Văn Thiện theo thẩm quyền.
Yêu cầu Ban Thường vụ tỉnh Bình Định.
Và đồng chí Lê Kim Toàn.
Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy.
Nghiêm túc kiểm điểm sâu sắc.
Về những khuyết điểm có liên quan.
Xem xét báo cáo kết quả kiểm tra.
Tài chính Đảng đối với Ban Thường vụ.
Tỉnh ủy Lai Châu.
Cho ý kiến về một số dự thảo văn bản.
Trình Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Về công tác kiểm tra giám sát.
Và thi hành kỷ luật Đảng.
Và giải quyết một số công việc khác.
Theo thẩm quyền.
Hết thông cáo.
Sau những chiến thắng liên tiếp.
Phá vỡ nhiều mắt xích phòng thủ.
Phòng ngoài của quân lực Việt Nam.
Cộng Hòa trong ngày mở màn chiến dịch.
Hồ Chí Minh lịch sử ngày 26 tháng 4.
Ngày này 42 năm trước.
Ngày 27 tháng 4 năm 1975.
Quân ta mở đợt tấn công lớn.
Trên hướng đông đánh chiếm Trảng Bom.
Nước Trong, Long Thành.
Giải phóng thị xã Bà Rịa.
Nước Trong là một trong những nơi diễn ra.
Trận đánh ác liệt nhất.
Trong ngày 27 tháng 4 năm 1975.
Căn cứ này nằm trên trục đường số 15.
Cách Sài Gòn 30 km.
Lực lượng địch ở đây rất mạnh.
Gồm một lữ đoàn thiết giáp.
và 1.000 học sinh sĩ quan ngụy chiếm giữ.
Địch đã điều hai thiết đoàn phối hợp.
Phản kích hòng chiếm lại trường thiết giáp.
Khiến cuộc chiến càng thêm khốc liệt.
Nắm bắt tình hình.
Sư đoàn bộ binh 325.
Cùng sư đoàn 304 của quân ta.
Đã nêu bật tinh thần dũng cảm quyết thắng.
Dồn dập tiến công bẻ gãy các đợt phản kích của địch.
Làm chủ trường huấn luyện thiết giáp.
Và một phần căn cứ nước trong.
Cùng ngày, quân giải phóng đồng loạt tiến công.
Và giải phóng nhiều địa bàn.
Như tỉnh Phước Tuy, thị xã Bà Rịa.
Làm chủ khu tiếp liệu, ty an ninh, ty cảnh sát.
Tỉnh đoàn Bảo An, Trung tâm huấn luyện Vạn Kiếp.
2 ngày đầu tiên của chiến dịch.
Quân giải phóng cùng các lực lượng tại chỗ.
Đã phá vỡ các tuyến phòng thủ vòng ngoài của địch.
Cắt đứt quốc lộ 4.
Tăng cường vây ép quân địch trên tất cả các hướng.
Nhân kỷ niệm 42 năm ngày giải phóng.
Hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước.
Tại các địa phương trên cả nước đã có những hoạt động.
Tri ân đối với những người có công với cách mạng.
Ngày 27 tháng.
Tại Quảng Trị đã long trọng tổ chức.
Lễ truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước.
Bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Cho 283 bà mẹ có chồng con.
Hy sinh cho sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đến nay ở tỉnh Quảng Trị.
Có 2.442 bà mẹ.
Được nhà nước truy tặng danh hiệu cao quý.
Bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Đây là các bà mẹ có những người con.
Người chồng hy sinh anh dũng cho sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước.
Sự hy sinh cao cả của các mẹ.
Đã xây đắp nên truyền thống hào hùng của dân tộc.
Làm rạng rỡ non sông gấm vóc của dân tộc Việt Nam.
Xứng đáng với tám chữ vàng.
Mà Bác Hồ kính yêu đã tặng cho phụ nữ Việt Nam.
Anh hùng, bất khuất, trung hậu, đảm đang.
Tại buổi lễ.
Đại diện lãnh đạo tỉnh Quảng Trị.
Mong muốn thân nhân của các mẹ Việt Nam anh hùng.
Các gia đình liệt sĩ, gia đình có công với nước.
Tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng.
Tích cực lao động sản xuất, sống gương mẫu.
Là tấm gương sáng cho thế hệ con cháu noi theo.
Xứng đáng với danh hiệu cao quý.
Mà Đảng và Nhà nước đã trao tặng.
Cũng trong sáng nay.
Tại nghĩa trang liệt sĩ huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Đã long trọng tổ chức lễ truy điệu.
Và an táng 15 hài cốt liệt sĩ.
Vừa được cất bốc, quy tập trên địa bàn.
Năm hải cốt liệt sĩ truy điệu.
Và an táng lần này được đội quy tập 589.
năm trăm tám mươi bốn thuộc bộ chỉ huy quân sự tỉnh quảng trị
Và đội quy tập hài cốt liệt sĩ.
Của Đoàn Kinh tế Quốc phòng 334.
Thuộc quân khu 4 tìm kiếm.
Cất bốc tại xã Thuận, xã Tân Long.
Và thị trấn Khe Sanh, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Hiện các đội quy tập đã lấy mẫu sinh phẩm.
Gửi đi xét nghiệm ADN.
Làm căn cứ xác định danh tính của các liệt sĩ.
Và tiếp tục mở rộng phạm vi.
Tìm kiếm hài cốt các liệt sĩ còn lại.
Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4.
Vào mùa tháng 5 năm nay kéo dài 4 ngày.
Do đó dự báo lưu lượng khách đổ về.
Khu du lịch quốc gia Sapa sẽ rất lớn.
Kèm theo lượng phương tiện tham gia giao thông.
Thì tăng cao đột biến.
Vì vậy, để bảo đảm điều kiện tốt nhất cho du khách.
Đến tham quan nghỉ dưỡng.
Những ngày qua, các lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai.
Đã chủ động triển khai nhiều biện pháp.
Nhằm giữ gìn bảo đảm trật tự tại Sapa.
Để bảo đảm các nhà hàng khách sạn.
Không tăng giá trong những ngày.
Lễ, tỉnh Lào Cai đã triển khai.
Đồng loạt các đoàn thanh tra kiểm tra.
Niêm yết giá công khai đối với các cơ sở kinh doanh.
Đồng thời thực hiện nhiều biện pháp tuyên truyền.
Thông báo đường dây nóng.
Để du khách biết và phản ánh khi có hiện tượng.
Nâng giá tại các điểm kinh doanh.
Mục tiêu của đoàn là kiểm tra.
Chấn chỉnh các hành vi vi phạm.
Trong dịp 30 tháng 4.
Mùng 1 tháng 5.
Đặc biệt trên địa bàn trọng điểm.
Một là kiểm tra về các cái điều kiện.

Kinh doanh lưu trú du lịch.
Trên địa bàn.
Gồm công tác phòng cháy chữa cháy.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Công tác vệ sinh an toàn thực phẩm.
Và điều kiện hoạt động.
Của các cơ sở.
Lưu trú du lịch đã được các cơ quan chức năng.
Và nội dung thứ hai, đoàn tập trung đi sâu.
Là về quản lý về giá.
Đối với các cơ sở kinh doanh lưu trú.
Đặc biệt là trong vấn đề.
Kê khai giá, niêm yết giá.
Và bán đúng giá đã kê khai và niêm yết.
Tỉnh Lào Cai cũng đã triển khai.
Tháo dỡ các chợ tạm.
Công trình lấn chiếm hành lang vỉa hè.
Bảo đảm an toàn giao thông.
Đồng thời thông báo cấm các loại xe tải.
Từ 30 trở lên.
Xe có tổng tải trọng từ 16 tấn trở lên.
Lưu thông trên tuyến đường từ Sapa.
Đến thành phố Lào Cai và ngược lại.
Bố trí lực lượng trực, tuần tra phân luồng.
Đối với các vị trí trọng điểm toàn tuyến.
Quốc lộ 4D đoạn từ thành phố Lào Cai đi Sapa.
Huyện Sapa chúng tôi triển khai.
Trên toàn tuyến quốc lộ 4D.
Cái mục đích chính là để cho các cái.
Tuyến du lịch.
Sapa Lào Cai được thông suốt.
An toàn giao thông trên.
Toàn khu vực.
Chúng tôi sẽ đưa toàn bộ những bà con.
Khi bán hàng rong tại các tuyến đường.
Vào tập trung ở một chỗ.
Huyện Sapa cũng đã chủ động.
Bố trí các bãi để xe cho du khách.
Tránh ủn tắc, đồng thời chuẩn bị khoảng
Xe taxi, nhiều xe ô tô điện.
Và xe buýt để vận chuyển du khách.
Đến các điểm du lịch.
Trong phần tin quốc tế.
Hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao.
Giai đoạn cuối tại Hàn Quốc.
Có thể sẵn sàng hoạt động trong vài ngày tới.
Mỹ, Mexico và Canada.
Nhất trí đàm phán lại NAFTA.
Kế hoạch triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao.
Giai đoạn cuối THAAD tại Hàn Quốc.
Đang bước vào giai đoạn gấp rút hoàn tất.
Bộ Chỉ huy Thái Bình Dương của Mỹ.
Khẳng định là hệ thống này có thể vận hành.
Trong vài ngày tới.
Trong khi đó, Trung Quốc và người dân Hàn Quốc.
Thì tiếp tục thể hiện sự phản đối mạnh mẽ.
Đối với kế hoạch này.
Ngoài việc khẳng định THAAD.
Có thể sẵn sàng hoạt động trong vài ngày tới.
Tư lệnh Bộ Chỉ huy Thái Bình Dương của Mỹ.
Đô đốc Harry Harris.
Bày tỏ tin tưởng quân đội Mỹ.
Có thể đánh bại bất kỳ cuộc tấn công nào.
Bằng tên lửa của Triều Tiên.
Nhằm vào các nhóm tàu sân bay của Mỹ.
Tuy nhiên, ông cũng đề xuất.
Lắp đặt thêm hệ thống phòng thủ tên lửa.
Ở Hawaii cảnh báo về trường hợp Triều Tiên.
Có năng lực quân đội có thể vươn tới.
Lãnh thổ Mỹ như nước này từng tuyên bố.
Phản ứng trước việc Trung Quốc.
Tuyên bố việc triển khai THAAD.
Sẽ phá vỡ thế cân bằng chiến lược.
Làm gia tăng căng thẳng trong khu vực.
Đồng thời Bắc Kinh sẽ có hành động.
Để bảo vệ lợi ích an ninh của mình.
Phía Hàn Quốc ngày hôm nay đã đề nghị Trung Quốc.
Ngừng các hoạt động trả đũa liên quan đến THAAD.
Đồng thời khẳng định rằng Hàn Quốc và Mỹ.
Sẽ vẫn giữ lập trường triển khai.
Hệ thống phòng thủ này.
Cũng trong ngày hôm nay, người dân Hàn Quốc.
Tiếp tục thể hiện sự giận dữ trước việc.
Mỹ tiến hành lắp đặt hệ thống phòng thủ tên lửa.
Tầm cao giai đoạn cuối ở nước này.
Bằng những cuộc biểu tình.
Riêng tại huyện Seongju, nơi lắp đặt.
Hệ thống này, người dân đã tràn ra.
Chiếm lĩnh con đường mà đoàn xe chở thiết bị.
Đi qua và đã xảy ra đụng độ.
Giữa người dân và cảnh sát.
Làng Seongju có vỏn vẹn 100 người.
Nhưng gần 10.000 cảnh sát.
Đã được huy động đến làng từ sáng nay.
Theo báo cáo thường kỳ.
Của Viện Nghiên cứu Hòa bình Quốc tế.
Stockholm, chi tiêu quân sự trên toàn thế giới.
Trong năm qua tăng 0,4.
Đạt 1.686 tỷ đô la Mỹ.
Cũng theo báo cáo này thì các nước thành viên.
NATO đều đồng loạt tăng mạnh.
Cho ngân sách quốc phòng.
Trên phạm vi toàn cầu, Mỹ, Trung Quốc và Nga.
Là ba nước đứng đầu về mức tăng.
Tại Hội nghị an ninh quốc tế lần thứ 6.
Đang diễn ra ở Moscow.
Đại diện thường trực của Nga tại NATO.
Alexander Grushko cho biết.
Sở dĩ trong điều kiện không có mối đe dọa.
Thực sự, Moscow vẫn buộc.
Phải gia tăng chi tiêu quốc phòng.
Là do các nước thành viên NATO cũng tăng.
Ngân sách quốc phòng với 69,2 tỷ đô la.
so với năm hai nghìn mười năm
so với năm hai nghìn mười.
cho ngân sách quốc phòng
Trong lịch sử nước Nga đương đại.
Trong khi đó, Mỹ chi 611 tỷ đô la.
Và Trung Quốc chi 215 tỷ đô la.
Các nước châu Âu chi 250 tỷ đô la.
Mỹ, Mexico và Canada.
Đã nhất trí đàm phán lại.
Các điều khoản trong hiệp định thương mại tự do.
Trong khi chỉ cách đây vài ngày.
Các nhà lãnh đạo Mỹ và Mexico đều tuyên bố.
Đang cân nhắc về việc rút khỏi hiệp định này.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã thảo luận.
Với người đồng cấp Mexico Enrique Pena Nieto.
Và Thủ tướng Canada Justin Trudeau.
Về vấn đề này trong tối qua.
Và bày tỏ mong muốn đàm phán lại.
Các điều khoản để nội dung hiệp định.
Phù hợp hơn với những thay đổi.
Của tình hình hiện tại.
NAFTA là hiệp định tự do thương mại.
Giữa ba quốc gia Bắc Mỹ.
Gồm Canada, Mỹ và Mexico.
có hiệu lực từ ngày một tháng một năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn
Tổng thống Donald Trump.
Từng gọi hiệp định này là thảm họa.

Là nguyên nhân khiến nước Mỹ.
Mất đi hàng triệu việc làm.
Trong lĩnh vực công nghiệp.
Theo nguyên tắc của NAFTA.
Bất kỳ quốc gia thành viên nào.
Cũng sẽ có 90 ngày để tham vấn.
Nhằm tái đàm phán các điều khoản liên quan.
Và có 6 tháng để khởi động tiến trình.
Rút khỏi hiệp định.
Cơ quan thống kê châu Âu cho biết.
Trong năm 2016 đã có hơn 700.000 người.
Xin tị nạn được chấp nhận.
Tại các quốc gia thành viên.
Của Liên minh châu Âu EU.
Số lượng các trường hợp.
Xin tị nạn thành công tại châu Âu.
Năm 2016 đã tăng gấp đôi.
So với năm trước đó.
Năm 2016, 710.395 trường hợp.
Đã được hưởng quy chế tị nạn.
Và hơn 60% trong số đó.
Chính xác là 445.210 người.
Đã được nước Đức đồng ý cho tị nạn.
Bỉ đồng ý bảo trợ.
Cho 15.395 trường hợp.
Trong năm vừa qua.
Cơ quan thống kê châu Âu công bố.
Số lượng người mà mỗi quốc gia thành viên EU.
Tiếp nhận tính trên 1 triệu dân.
Tại Bỉ, tỷ lệ này là 1.
360 người trên 1 triệu dân.
Các nước khu vực Đông Âu.
Thuộc nhóm tiếp nhận ít nhất.
Với 10 người trên 1 triệu dân.
Tại Ba Lan.
Còn tại Slovakia và Romania.
Đều cùng ở mức 40 người trên 1 triệu dân.
Trong số các trường hợp.
Nộp đơn xin tị nạn tại châu Âu.
Những người mang quốc tịch Syri, Iraq.
Và Afghanistan thuộc nhóm.
Có tỷ lệ được chấp nhận cao nhất.
Những thông tin quốc tế vừa rồi.
Cũng đã kết thúc.
Chương trình Thời sự tối của truyền hình Nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.